Sáng ngày 4 tháng 10, khi ông Phạm Văn Chỉnh, 49 tuổi, quê ở thành phố Cần Thơ.
Làm nghề xây dựng tự do tại công trình xây dựng nhà ông Nguyễn Tâm Niệm.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, không may bị tai nạn dẫn đến tử vong.
Theo một số nhân chứng, khi ông Chỉnh đang ở tầng 1 của công trình.
Chuẩn bị đổ mái, dùng để cầu vật liệu từ đất lên thì bất ngờ sẩy chân và rơi xuống đất.
Lúc này một số người dân gần đó đến phát hiện nạn nhân đã nằm bất tỉnh với nhiều vết máu.
Ngay sau đó nạn nhân được chuyển tới Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai cấp cứu.
Tuy nhiên, do chấn thương quá nặng, nạn nhân đã tử vong vào trưa cùng ngày.
Cơ quan công an đã phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.